Sau 2 ngày xét xử và nghị án, ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tiến hành tuyên án đối với cựu giám đốc Công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Cùng 12 bị cáo liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca bị tuyên 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vậy những tài sản của ông đang bị tạm giữ sẽ bị xử lý như thế nào?
Theo cáo trạng, khi bắt giữ khẩn cấp ông Đỗ Hữu Ca, cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét chỗ ở của ông Đỗ Hữu Ca.
Tại hai địa chỉ số 24/18D Lê Hồng Phong, tổ dân phố Kiều Sơn, phường Đăng Lâm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và thôn Trại Trên, Đồng Phản, xã Kênh Giang, Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tại đây, cơ quan điều tra tạm giữ nhiều đồ vật tài sản là tiền mặt, ngoại tệ, các trang sức kim loại màu vàng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất mang tên Đỗ Hữu Ca cùng vợ là Vũ Thị Lộc và các cá nhân khác.
Sổ tiết kiệm mang tên Vũ Thị Lộc và các cá nhân khác.
Về nguồn gốc tài sản, ông Đỗ Hữu Ca khai từ việc tiết kiệm từ lương do bố mẹ để lại, quà của các đơn vị và từ việc kinh doanh bất động sản.
Kết quả điều tra xác định, mặc dù những tài sản trên không liên quan đến hành vi phạm tội của ông Đỗ Hữu Ca và các bị can trong vụ án.
Do ông ca và những người liên quan không thực hiện kê khai đóng thuế thu nhập cá nhân về các hoạt động đầu tư kinh doanh nên cần được tiếp tục xác minh làm rõ.
Ngày 24 tháng 11 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã tách hành vi không kê khai nộp thuế thu nhập của vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca.
Và toàn bộ đồ vật, tài sản tạm giữ khi khám xét khẩn cấp chỗ ở của bị can Đỗ Hữu Ca để kiểm tra, xác minh, xem xét xử lý sau.
Tại phiên tòa xét xử ngày 12 tháng 4.
Hội đồng xét xử đã đánh giá những tài sản này không liên quan đến vụ án nên không có cơ sở để xem xét giải quyết.
Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử, dự kiến 14 giờ ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh sẽ tuyên mức án dành cho bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng, vợ chồng trùm mua bán hóa đơn VAT Trương Xuân Đức và 10 đồng phạm.
Các bị cáo bị xét xử về các tội danh mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, trốn thuế và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong phiên tòa sáng 11 tháng 4, Viện Kiểm sát đề nghị xử phạt ông Đỗ Hữu Ca 10, 11 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Trương Xuân Đức bị đề nghị 24 đến 30 tháng tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Và 7 năm đến 7 năm 6 tháng về tội đưa hối lộ.
Tổng hợp hình phạt của ông Đức bị đề nghị từ 9 đến 10 năm tù.
Vợ của Đức là Nguyễn Ngọc Anh bị đề nghị mức án 4,5 năm đến 6 năm tù về tội mua bán hóa đơn và đưa hối lộ.
Ở nhóm tội nhận hối lộ, Viện Kiểm sát đề nghị mức án 6,5 đến 7 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Đình Đương.
Cựu Chi cục trưởng Chi cục Thuế huyện Cát Hải và mức án 4,5 đến 5,5 năm tù đối với Đỗ Thanh Hoài, cán bộ dưới quyền của Đương.
Các bị cáo còn lại, người cao nhất bị đề nghị 18 đến 24 tháng tù, nhiều người bị.
Phạt tiền từ 300 triệu đồng đến 3 tỷ đồng.
Trước đó, trong phiên xét hỏi sáng ngày 10 tháng 4, vợ chồng Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh và các bị cáo khác.
Đều thừa nhận các tội danh mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, trốn thuế mà cáo trạng đã truy tố là đúng người, đúng tội.
Tuy nhiên, ông Đỗ Hữu Ca phủ nhận việc cầm 35 tỷ đồng để chạy án cho Trương Xuân Đức.
Cựu giám đốc Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Ông và Trương Xuân Đức quen biết nhau nhiều năm, bị cáo coi Đức như em.
Khi Đức nằm trong tầm ngắm điều tra của cơ quan công an.
Vợ Đức là Ngọc Anh đến nhà ông kêu khóc rất nhiều nhờ ông ca cứu giúp.
Ông ca coi Đức như em nên rất lo cho Đức và muốn cứu Đức trên cơ sở quy định của pháp luật.
Ông Ca cho biết thời điểm đó rất muốn gặp Đức để làm rõ sự việc.
Tìm cách khắc phục hậu quả và đưa Đức đi đầu thú nhưng không thể liên hệ được.
Lý giải về 4 lần nhận 35 tỷ đồng từ vợ.
Ông trùm, bị cáo Đỗ Hữu Ca phân trần.
Việc Ngọc Anh mang số tiền đến nhà ông là do ngộ nhận của bà này.
Ngọc Anh mang tiền đến không báo trước, không có sổ sách kiểm đếm.
Cũng không nói rõ tiền gì và bao nhiêu.
Số tiền đó để trong nhà ông ca hơn một tháng nhưng ông không biết cụ thể có bao nhiêu tiền.
Sau này khi ông ca giao nộp số tiền cho cơ quan điều tra kiểm đếm.
Ông ca mới biết đó là 35 tỷ.
Ông ca khai rằng bản thân nghĩ Đức vắng nhà.
Đây là số tiền Ngọc Anh mang đến gửi.
Tẩu tán tài sản. Bị cáo nghĩ rằng anh em với nhau, trong lúc khó khăn sẽ giúp đỡ.
Nên ông ca không nói gì cả và không biết họ mang tiền đến chạy tội.
Ông Ca trình bày trước tòa, cái sai của ông là chủ quan.
Nghĩ rằng đây là tiền khắc phục hậu quả và không có ý đồ chiếm đoạt số tiền này.
Trước lời phủ nhận cầm 35 tỷ để chạy tội của ông ca.
Bị cáo Đức nói rất đau xót và cho rằng nếu ông ca không yêu cầu.
Thì bị cáo rút tiền từ ngân hàng ra làm gì?
Cũng theo bị cáo Đức, nếu không vì đưa tiền.
Cho ông ca chạy tội, Đức đã không vi phạm thêm tội hối lộ.
Với mức án nặng hơn rất nhiều tội buôn bán hóa đơn trái phép.
Bị cáo Đức cho rằng ông cả dám làm, không dám nhận.
Sang đến phiên tòa sáng 11 tháng 4, ông ca bất ngờ thay đổi lời khai.
Thừa nhận hành vi phạm tội, xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ tội.
Ông Ca cho biết đêm ngày 10 tháng 4, ông đã suy nghĩ rất nhiều.
Với những câu hỏi của hội đồng xét xử và viện kiểm sát.
Ông thấy nhận thức của mình chưa rõ.
Ông Ca trình bày trước tòa rằng ông với Ngọc Anh cũng đồng quan điểm.
Nhưng không trao đổi với nhau, không hiểu ý nhau.
Nên đã có những hành vi sai phạm như cáo trạng của Viện Kiểm sát đã truy tố.
Ông nhận thức được hành vi phạm tội của mình đúng như kết luận của Viện Kiểm sát đã nêu.
Theo ông ca, do tuổi đã cao, việc cập nhật các vấn đề liên quan pháp luật còn hạn chế.
Nên chiều ngày 10 tháng 4, ông có những ý kiến chưa được thông suốt.
Ông xin chân thành cảm ơn quý hội đồng xét xử và quý viện kiểm sát.
Đã giải thích cho ông hiểu về hành vi sai phạm.
Đồng thời, ông cũng nhận thức được hành vi sai trái của bản thân.
Và xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt.
Theo vị đại diện Viện Kiểm sát, vì ông ca đã thay đổi lời khai.
Và nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của bản thân và nhận tội.
Cùng với nhiều tình tiết giảm nhẹ đã được nêu trong cáo trạng.
Trong đó có việc, thời gian qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh nhận được rất nhiều đơn.
Của cơ quan đơn vị, tổ chức xin giảm nhẹ trách nhiệm hình sự đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Do vậy, bị cáo Đỗ Hữu Ca bị đề nghị 10 đến 11 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi nói lời sau cùng, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng cho biết bản thân rất đau khổ và hối hận.
Gửi lời xin lỗi đến Đảng, Nhà nước, Chính phủ, ngành công an và thành phố Hải Phòng.
Ông nói bản thân thấy rất đáng tiếc vì lụy tình mà phạm tội, để cuối đời lại vướng vào vụ án này.
Phải mang tấm thân già vào trại giam.
Ngoài việc xin hội đồng xét xử giảm nhẹ mức án cho bản thân.
Bị cáo ca cũng xin giảm án cho Trương Xuân Đức, người mà bị cáo coi như em trai.
Vì hoàn cảnh gia đình Đức hiện tại rất khó khăn.
Trong khi đó, hai vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức cũng xin giảm nhẹ tội cho bị cáo ca.
Bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh, vợ Đức, cho rằng sự việc này do mình chủ động nhờ vả ông ca giúp đỡ.
Giờ hậu quả thế này là điều không ai mong muốn.
Bị cáo Ngọc Anh mong muốn.
Hội đồng xét xử khoan hồng giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo ca và các bị cáo khác.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án trên, trong quá trình điều tra,
Một số bị cáo đã nộp hoặc tác động gia đình nộp một phần tiền khắc phục hậu quả.
Vậy số tiền các bị cáo đã nộp lại là bao nhiêu?
Xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Sau khi thẩm tra lý lịch các bị can, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa.
Đã công bố bản cáo trạng dài gần 40 trang, tóm tắt quá trình hành vi phạm.
Tội và các tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo.
Trong quá trình điều tra vụ án, có một số bị can đã nộp hoặc tác động gia đình.
Nộp một phần tiền khắc phục hậu quả gồm Đỗ Hữu Ca nộp 35 tỷ đồng.
Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh, mỗi bị can nộp 1,7 tỷ đồng.
Hà Thị Trang và Đỗ Thị Đua, mỗi bị can nộp 300 triệu đồng.
Vũ Ngọc Tú nộp 500 triệu đồng, Chu Thị Thu Hiền nộp 400 triệu đồng.
Nguyễn Đình Đương nộp 196 triệu đồng, Đỗ Thanh Hoài nộp 166 triệu đồng.
Hà Thị Bích Nhàn nộp 200 triệu đồng, Đặng Khắc Thành nộp 50 triệu đồng.
Và Ngô Văn Tuyên nộp 30 triệu đồng. Tổng cộng số tiền là 40 tỷ 542 triệu đồng.
Số tiền này hiện đã chuyển vào tài khoản tạm giữ của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Tại kho bạc nhà nước tỉnh để quản lý trong thời gian chờ xử lý theo quy định của pháp luật.
Căn cứ vào hành vi phạm tội và các tình tiết giảm nhẹ.
Các bị can Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh đã phạm vào các tội.
Mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và tội đưa hối lộ.
Quy định tại các điểm B, G, D, E, khoản 2, điều 203 và khoản 4, điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Đỗ Hữu Ca đã vi phạm vào tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại điểm A khoảng 4 điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Các bị can Nguyễn Đình Đương, Đỗ Thanh Hoài đã phạm vào tội nhận hối lộ.
Quy định tại các điểm C, D khoản 2, điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Các bị can Đặng Khắc Thành, Hà Thị Bích Nhàn phạm vào tội.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng tử thu nộp ngân sách nhà nước.
Quy định tại các điểm B, G, D, E khoảng 2 điều 203 Bộ Luật Hình sự.
Các bị can Hà Thị Trang, Đỗ Thị Đua, Vũ Ngọc Tú đã phạm vào tội trốn thuế.
Quy định tại khoản 3 điều 200 Bộ luật Hình sự.
Bị can Chu Thị Thu Hiền phạm vào tội trốn thuế.
Quy định tại điểm b, d khoản 2, điều 200 Bộ luật hình sự.
Các bị can Nguyễn Hiền Tài và Ngô Văn Tuyên phạm vào tội trốn thuế.
Quy định tại khoản 1 điều 200 Bộ luật hình sự.
bị can chu thị thu hiền phạm vào tội chốn thuế